Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Lào.
Sáng nay tại thủ đô Viêng Chăn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến chào Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Vorachit chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm và làm việc tại Lào.
Đánh giá cao chuyến thăm Lào của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển và đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước.
Góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào chuyển lời thăm hỏi thân thiết.
Lời chúc sức khỏe đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Việt Nam, khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Luôn ghi nhớ và cảm ơn sâu sắc sự ủng hộ và giúp đỡ trí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Anh em đã dành cho Lào trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Nguyện làm hết sức mình, tiếp tục cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào giữ gìn và vun đắp.
Mối quan hệ đặc biệt hai nước, tài sản vô giá của hai dân tộc ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Vorachit đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết.
Lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào.
Báo cáo với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Vorachit về kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu.
Hai bên đã thống nhất về kế hoạch hoạt động và phương hướng hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian tới.
Trong đó, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp.
Cũng như trong việc thực hiện chức năng giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Kiểm tra đôn đốc việc thực hiện các thỏa thuận của hai chính phủ.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào tiếp tục quan tâm, ủng hộ quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc hội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào đánh giá cao kết quả hội đàm của hai cơ quan quốc hội.
Vui mừng khi các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ.
Đang được các bộ ngành địa phương của Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương của Lào triển khai thực hiện tốt.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào khẳng định với những vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Sẽ tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cơ quan của Lào phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Để thực hiện tốt các thỏa thuận và hiệp định giữa hai bên.
Tìm cách giải quyết phù hợp với luật pháp của mỗi nước và quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ đặc biệt hai nước.
Có sự đóng góp rất tích cực, thiết thực của hai quốc hội, khẳng định trên cương vị Chủ tịch Quốc hội, Quốc hội Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Quốc hội Lào phối hợp và hợp.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm trong hoạt động của Quốc hội.
Phối hợp giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước.
Thực hiện tốt các chương trình hợp tác đã được lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước thỏa thuận.